Vào khoảng 13 h 15 chiều nay ngày 11 tháng 4 đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe container và xe ô tô con tại ngã tư Đệ Tứ quốc lộ 10 thuộc phường Lộc Hạ, thành phố Nam Định. Hậu quả làm hai người trên ô tô con chết tại chỗ.
Tại hiện trường, xe container có đầu kéo biển kiểm soát 15C 05938 kéo theo sơ mi rơ móc biển kiểm soát 15R 01533 bị lật đè lên ô tô con biển kiểm soát 18A 05889 bẹp rúm toàn bộ.
Theo dấu vết tại hiện trường cho thấy, xe container đi theo hướng từ thành phố Nam Định sang Thái Bình, còn xe ô tô con đi theo chiều ngược lại. Khi đến ngã tư xe ô tô con rẽ vào thành phố Nam Định thì xảy ra tai nạn.
Ngay sau khi tai nạn giao thông xảy ra, Công an tỉnh Nam Định đã huy động lực lượng cảnh sát giao thông nhanh chóng phân luồng giao thông trên quốc lộ 10 và giải quyết vụ việc.
Thông tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết, trên xe có hai người chết, gồm lái xe là anh Lê Hồng Cương, sinh năm 1964 và người ngồi sau là chị Nguyễn Thị Định, sinh năm 1974, đều có hộ khẩu thường trú tại thành phố Nam Định.
Lái xe container đã bỏ trốn khỏi hiện trường sau khi gây tai nạn. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.